Theo thống kê, toàn tỉnh Lào Cai có 16.500 lao động bị ảnh hưởng, trong đó có 1.500 người bị chấm dứt hợp đồng lao động, hơn 1.790 doanh nghiệp, cơ sở sản xuất kinh doanh phải tạm dừng hoạt động hoặc hoạt động cầm chừng.
Các ngành nghề bị ảnh hưởng nhiều nhất là dịch vụ du lịch, dịch vụ hỗ trợ, dịch vụ thương mại.
Các doanh nghiệp phải thu hẹp sản xuất hoặc tạm dừng hoạt động nên kéo theo 16.500 người lao động bị ảnh hưởng, trong đó có 1.500 lao động bị chấm dứt hợp đồng.
Hiện Ủy ban nhân dân tỉnh Lào Cai đã chỉ đạo các cấp ngành triển khai các biện pháp hỗ trợ khôi phục sản xuất, hỗ trợ người lao động kịp thời đáp ứng nhu cầu vốn phục hồi sản xuất kinh doanh.